Bộ Y tế xác nhận du khách người Anh 49 tuổi đi trên chuyến bay VN 054 đã dương tính với COVID-19.
Hiện bệnh nhân đang được điều trị tại Bệnh viện Bắc Quảng Nam, tình trạng sức khỏe ổn định.
Như vậy, trong 15 ca nhiễm COVID-19 mới công bố, có một người về từ Hàn Quốc.
Còn 14 người liên quan đến chuyến bay London Hà Nội VN.
Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 đang gấp rút thực hiện các biện pháp tìm kiếm.
Kiểm soát, cách ly người tiếp xúc gần với các bệnh nhân, ngăn ngừa lây lan.